Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 12. Ninh Bình tiếp tục có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9, cấp 10. Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Thái Bình có nước dâng do bão kết hợp với thủy triều cao từ 3 đến 3,5 m, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Đến 22 giờ ngày 19 tháng 8, vị trí áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 105,2 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 10, cấp 12.
Ở các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định tiếp tục có gió mạnh cấp 7, cấp 9, giật cấp 10, cấp 12.
Các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nam, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Hà Nội có gió giật cấp 6, cấp 8 và mưa với lượng 100 đến 200 mm.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ nay đến hết ngày 20 tháng 8.
Tiếp tục xảy ra mưa lớn trên diện rộng trên toàn khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ ống, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hà Giang.
Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh và vùng núi các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh, ngập úng ở đồng bằng Bắc Bộ và vùng trũng thấp ở Bắc Trung Bộ.
Cơn bão số 3 được nhận định là cơn bão mạnh.
Chính vì vậy, ngay từ chiều ngày hôm qua 18 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cử ba phó thủ tướng.
Cùng các lãnh đạo một số bộ có liên quan trực tiếp đến các địa phương trọng điểm.
Được dự báo bão đổ bộ vào để trực tiếp đôn đốc chỉ đạo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc quán triệt tinh thần là hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Và ngay trong ngày hôm nay, cùng với chính quyền địa phương, các ban ngành, lực lượng công an các địa phương.
Nằm trong khu vực bão đổ bộ đã và đang khẩn trương triển khai mọi kế hoạch, tập trung nhân lực.
Sẵn sàng cùng nhân dân ứng phó với cơn bão này.
Sáng nay ngày 19 tháng 8, đoàn kiểm tra công tác phòng chống lụt bão Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Phạm Quang Cửu.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật làm trưởng đoàn đã kiểm tra công tác phòng chống lụt bão tại Công an tỉnh Nam Định.
Sau khi đi kiểm tra thực tế tại một số đơn vị, đồng chí Trung tướng Phạm Quang Cử đã biểu dương Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Nam Định triển khai thực hiện tốt các giải pháp đảm bảo an toàn cho tàu thuyền.
Người nuôi trồng thủy hải sản, các hộ dân trong vùng nguy hiểm.
Tổ chức rà soát, có kế hoạch xử lý sự cố các công trình đê kè, duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn, sẵn sàng ứng cứu theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng chí yêu cầu Công an tỉnh Nam Định tiếp tục có kế hoạch phối hợp với hoàn lưu bão số 3 và khắc phục hậu quả sau bão.
đồng chí yêu cầu công an tỉnh nam định tiếp tục có kế hoạch xử lý sự cố các công trình đề kè duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn sẵn sàng ứng cứu theo phương châm bốn tại chỗ

Đang có mưa to, gió giật rất mạnh. Công an tỉnh Nam Định tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng và người dân đang tập trung toàn bộ lực lượng, dồn sức chống cơn bão số 3, khắc phục hậu quả sau bão.
Riêng tại các khu vực sung yếu của các huyện ven biển như Nghĩa Hưng, Giao Thủy, Hải Hậu đã tổ chức thường trực 100% quân số bảo vệ an toàn trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Sáng sớm nay, tại địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã xuất hiện mưa lớn kèm theo gió mạnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan tổ chức một tổ công tác tại khu vực cầu Bãi Cháy, tiến hành điều tiết đảm bảo trật tự giao thông.
Đồng thời bố trí ở hai đầu cầu các phương tiện cần thiết để truyền tải người, xe máy, xe thô sơ qua cầu một cách an toàn.
Cùng với đó, thực hiện nghiêm điện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, lực lượng cảnh sát cơ động huy động tối đa lực lượng, phương tiện cần thiết.
Sẵn sàng triển khai phương án sơ tán nhân dân tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đến thời điểm này, Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo cho công an các đơn vị địa phương tổ chức thường trực trên 80% quân số.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp cần thiết nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại xảy ra, chủ động phân công lực lượng bám sát cơ sở.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các mục tiêu trọng điểm, nơi giam giữ can phạm nhân, khu vực ngập úng, nơi dân sơ tán.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng thiên tai để trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản và các vi phạm pháp luật khác.
Theo báo cáo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Hải Phòng, ngoài các giải pháp phòng chống bão số 3.
Các địa phương đã có phương án và thực hiện di rời hơn 11.000 người là các hộ dân thuộc khu vực trũng thấp ven biển.
Các trung cư cũ yếu, khu vực có nguy cơ sạt lở nguy hiểm đến nơi tránh bão an toàn.
Cũng theo báo cáo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Hải Phòng, đến 19 giờ ngày 18 tháng 8.
Các phương tiện địa phương đã vào nơi tránh trú an toàn, công tác bảo vệ an toàn hệ thống đê điều.
Đến 9 giờ sáng nay, các địa phương đã tổ chức hoành triệt 25 cửa khẩu qua đê và 31 cống sung yếu.
Ngoài các vật tư phương tiện, hơn 38.000 người đã được huy động sẵn sàng xung kích hộ đê.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Với các địa phương khác, Nam Định cũng đã có những phương án để phòng chống bão số 3. Phóng viên Nguyễn Vũ đang có mặt tại Nam Định sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin chi tiết. Theo quan sát của chúng tôi thì thời điểm hiện tại nước biển đang dâng khá cao từ 2 đến 3 mét và gió giật rất mạnh và các tuyến đê sung yếu.
khu vực đê biển sung yếu ở huyện hải hậu nghĩa hưng những tuyến đê biển yếu nhất tỉnh đều đã được chính quyền và nhân dân địa phương gia cố
Chức năng cùng chính quyền địa phương kêu gọi 500 tàu thuyền vào bến di rời neo đậu an toàn. Cùng với đó là 200 hộ dân nuôi trồng thủy hải sản cùng các hộ dân sống ở khu vực ven biển vào nơi neo đậu an toàn. Đồng thời đã có biện pháp bảo vệ những thủy hải sản nuôi trồng an toàn. Đặc biệt, khu vực đê biển sung yếu ở huyện Hải Hậu, Nghĩa Hưng, những tuyến đê biển yếu nhất tỉnh đều đã được chính quyền và nhân dân địa phương gia cố. Nói là thế này là cơn bão này.

khu vực đê biển yếu nhất tỉnh đều đã vào nơi tránh trú an toàn công tác bảo vệ an toàn hệ thống đê
Để giúp người dân có thể lưu thông an toàn ngoài đường cũng như là kịp thời xử lý những cái tình huống bất ngờ do gió bão gây ra.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật những thông tin liên quan đến cơn bão số 3 trong những bản tin tiếp theo.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên Hoàng Việt.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thông tin về vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng đang được dư luận quan tâm xảy ra tại tỉnh Yên Bái.
Khiến Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái Phạm Duy Cường và Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Kiêm trưởng ban tổ chức tỉnh ủy Yên Bái Ngô Ngọc Tuấn tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã chính thức khởi tố vụ án.
Thủ phạm dùng súng bắn vào hai lãnh đạo tỉnh Yên Bái là Đỗ Cường Minh, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Yên Bái.
Ngay sau khi bắn hai lãnh đạo của tỉnh Yên Bái, Minh đã dùng súng tự sát ngay tại phòng ông Tuấn.
Các nạn nhân và cả thủ phạm đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Với sự trợ giúp của hai kíp bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Việt Đức Hà Nội tăng cường.
Nhưng do vết thương quá nặng, cả nạn nhân và đối tượng gây án đã tử vong.
Trước đó, trong buổi họp báo chiều ngày 18 tháng 8, Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu cho biết Đỗ Cường Minh sử dụng súng được trang bị theo quy định.
Theo Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu, quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng xác định hung thủ gây án nổ 8 phát súng.
Liên quan đến vụ chìm tàu Thảo Vân 2 trên sông Hàn, cơ quan công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tống đạt khởi tố bị can đối với ông Lê Sáu.
Nguyên giám đốc Cảng vụ Đà Nẵng với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong thời gian điều tra và đưa ra xét xử trước pháp luật, ông Lê Sáu sẽ bị áp dụng biện pháp ngăn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo đó, dù đã nhiều lần phát hiện tàu Thảo Vân 2 mang số hiệu DNA 0016 của ông Võ Quốc Hùng.
Chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, không có giấy tờ hợp lệ, nhưng cảng vụ Đà Nẵng vẫn để tàu này hoạt động chở khách du lịch trên sông Hàn mà không có biện pháp xử lý.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, ngày 4 tháng 6 năm 2016.
Chủ tàu Thảo Vân 2 tổ chức bán vé du lịch trên sông Hàn mà không bị lực lượng cảng vụ Đà Nẵng kiểm tra.
Vụ việc trở nên nghiêm trọng khi con tàu này chở quá số người quy định, gây quá tải và lật nhào.
Hất toàn bộ du khách trên tàu xuống sông khiến ba người chết, trong đó có hai trẻ nhỏ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Thành ủy Đà Nẵng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng phải kiểm điểm trách nhiệm.
Cá nhân giám đốc, phó giám đốc cảng vụ đường thủy nội địa và các cá nhân có liên quan đến tai nạn chìm tàu Thảo Vân 2.
Sau đó ngày 2 tháng 7, Hội đồng kỷ luật của UBND thành phố Đà Nẵng đã có quyết định cách chức đối với ông Lê Sáu, giám đốc cảng vụ đường thủy nội địa Đà Nẵng.
Tiếp theo là cụm tin vắn.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang hoàn tất quá trình điều tra chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Đề nghị truy tố Nguyễn Văn Tiến, chú thị xã An Nhơn về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ sáng ngày 9 tháng 7 năm 2016, Nguyễn Văn Tiến và em ruột là Nguyễn Văn Dân đã rủ nhau tổ chức uống rượu tại nhà của nhà dân.
Đến 15 h 30 phút cùng ngày, khi vợ của Dân can ngăn không cho tiếp tục uống rượu nữa thì hai bên nảy sinh mâu thuẫn.
Nguyễn Văn Tiến dùng dao Thái Lan định hăm dọa em dâu nhưng bị dân can ngăn nên đã đâm em ruột tử vong tại chỗ.
Còn tại Đồng Tháp, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lãnh vừa bắt giữ đối tượng Lê Minh Gẩm, chú huyện Cao Lãnh về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào sáng ngày 14 tháng 8 năm 2016, do mâu thuẫn cá nhân, đối tượng Gẩm đã dùng kéo.
Đâm bà Nguyễn Kim Loan và anh Lê Hữu Tâm, chú cùng thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Hậu quả làm Loan và Tâm bị thương nặng, đang điều trị tại bệnh viện.
Phần cuối bản tin là những thông tin truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Truy nã đối tượng Đặng Thanh Phong, sinh năm 1986, nơi đăng ký thường trú 20/4 tổ 51 đường 6.
Khu phố 5, phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Can tội cướp tài sản.
Quyết định truy nã số 1 ngày 4 tháng 4 năm 2016. Đơn vị ra quyết định Công an thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Truy nã đối tượng Nguyễn Bảo Toàn, sinh năm 1973, nơi đăng ký thường trú 105 E2, khu phố 5, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Can tội cướp tài sản, quyết định truy nã số 1 ngày 29 tháng 5 năm 2016, đơn vị ra quyết định Công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Nguyễn Cảnh, họ tên mẹ Bùi Thị Hưởng.
Truy nã đối tượng Nguyễn Phi Dũng, sinh năm 1975, nơi đăng ký thường trú, ấp An Chu, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai. Can tội cướp tài sản.
Quyết định truy nã số 2 ngày 29 tháng 5 năm 2016, đơn vị ra quyết định Công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Nguyễn Hoài Phong, họ tên mẹ Trần Thị Ban.
Mọi công dân khi phát hiện các đối tượng trên hoặc biết thông tin có liên quan về các đối tượng, báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm.
Địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Cầu Giấy, Hà Nội.

0946 314 429 hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý.
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp tin và có phần thưởng với người đã cung cấp tin có giá trị để bắt được đối tượng.
Người nào bao che, chứa chấp các đối tượng trên thì bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đề nghị thân nhân, gia đình các đối tượng trên có trách nhiệm động viên, giải thích cho người bị truy nã ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.